Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin hôm nay là những thông tin mới nhất về dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Thông tin từ Viện Pasteur tp Hcm cho biết, kết quả xét nghiệm lần 1 của 8 ca tiếp xúc gần với bệnh nhân 1452 tại Đồng Tháp đều âm tính với SARS-CoV-2.
Trước đó, qua truy vết xác minh, ngành chức năng xác nhận tổng số F1 của bệnh nhân 1452 quê ở xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung.
Hiện đang được theo dõi tại khu cách ly Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc là 8 người, F2 là 118 người.
Trong đó các trường hợp F2 ở địa bàn ngoài huyện Lai Vung như huyện Lấp Vò và thành phố Cao Lãnh.
Với kết quả xét nghiệm này, 8 trường hợp F1 với bệnh nhân 1452 sẽ tiếp tục được theo dõi cách ly 14 ngày.
Theo quy định tại khu cách ly trung tâm y tế huyện Hồng Ngự, các trường hợp F2 sẽ được theo dõi tại nhà.
Trước nguy cơ.
Lây nhiễm dịch bệnh, Bộ Y tế vừa gửi thông báo tới từng người dân về việc cần nâng cao cảnh giác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19. Theo đó, Bộ Y tế cho biết hiện dịch bệnh COVID-19 trên thế giới rất phức tạp.
Đặc biệt, Việt Nam vừa phát hiện các trường hợp mắc bệnh nhập cảnh trái phép.
Cộng đồng tuyệt đối không chủ quan, lơ là, chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo 5K gồm khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế.
Những người từng đến các địa điểm những bệnh nhân trên đi qua thì nhanh chóng gọi điện đến đường dây nóng.
Của cơ sở y tế gần nhất hoặc Bộ Y tế qua số điện thoại.
Các cá nhân trong thời gian này cần di chuyển bằng phương tiện cá nhân và đeo khẩu trang.
Không đến nơi tập trung đông người, hạn chế tiếp xúc, không tiếp xúc gần với người khác.
Và ghi lại nhật ký di chuyển trong vòng 28 ngày.
Liên quan đến việc 4 trong 6 trường hợp nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua khu vực.
Cửa khẩu Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang ngày 24 tháng 12 có kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2, trong đó có bệnh nhân 1440.
Vào chiều ngày hôm qua 29 tháng 12, tỉnh An Giang đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Với 11 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh An Giang.
Qua những phân tích tại cuộc họp thì bước đầu đã hé lộ về đường dây tổ chức.
Đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua tuyến biên giới tỉnh An Giang.
Báo cáo tại hội nghị, Đại tá Nguyễn Thượng Lễ, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang.
Đã nhận trách nhiệm trước Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, cam kết không để xảy ra tình trạng.
Nhập cảnh trái phép trên tuyến biên giới như ca bệnh 1440 vừa qua tại khu vực huyện An Phú.
Theo báo cáo của Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang, tính từ ngày 18 tháng 3 năm 2000.
Đến ngày 28 tháng 12 năm 2020 đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 339 vụ xuất nhập cảnh trái phép.
Với 902 người, bàn giao cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các huyện thị xã biên giới.
Đưa đi cách ly tập trung 4.002 người liên quan đến bệnh nhân 1440 nhập cảnh trái phép.
Ngành chức năng đã tìm được tài xế trú tại huyện An Phú, người chở bệnh nhân một.
Đến nay, An Giang cơ bản đã rà soát được các trường hợp F1, F2 của bệnh nhân này.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bí thư Tỉnh ủy An Giang Võ Thị Ánh Xuân đề nghị Công an tỉnh An Giang.
Tăng cường nắm tình hình, phối hợp với lực lượng vũ trang và công an nước bạn để điều tra.
Triệt phá đường dây đưa người trái phép qua biên giới, tăng cường vận động nhân dân khu vực biên giới.
Có ý thức phòng chống tội phạm, phòng chống dịch bệnh và tố giác người qua lại biên giới trái phép.
Trên tuyến biên giới An Giang.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác liên quan đến vụ bắt giữ người trái pháp.
Luật tại Bắc Giang mà chúng tôi đã đưa tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thanh Ngọc, thường gọi là Ngọc Rambo.
Trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, đồng thời ra lệnh tạm giam đối tượng này.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngoài Ngọc Rambo, cơ quan công an cũng khởi tố đối tượng Phùng Văn Hùng cùng chú.
Tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang và Hoàng Trung Dũng, chú tại thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Như tin đã đưa, giữa tháng 8 năm 2020, Ngọc cùng Hùng đe dọa, ép buộc và giữ người trái phép.
Đối với một thiếu niên 16 tuổi trú tại tỉnh Tuyên Quang.
Quá trình thực hiện hành vi phạm tội, các đối tượng đã quay video và đăng tải lên kênh YouTube.
Ngày 22 tháng 12, công an vào cuộc điều tra vụ án, tạm giữ Ngọc và Hùng.
Đến nay công an xác định Dũng là người thứ ba tham gia hành vi phạm tội.
Ngọc Rambo sở hữu kênh YouTube có tới 456.000 người theo dõi.
Được biết tới với nhiều hình xăm trổ trên cơ thể.
Thường đeo dây chuyền vàng.
Trong các video của mình, Ngọc Rambo thường đăng tải nội dung liên quan tới cách sống của giới giang hồ.
Các sự vụ xung đột và được giải quyết theo cách bạo lực.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang cho biết.
Vừa bắt tạm giam Lê Thanh Sang, chú tại xã Đông Phước, huyện Châu Thành.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 13 tháng 7, Lê Thanh Sang điều khiển xe máy trên đường.
Thì gặp tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện Châu Thành đang làm nhiệm vụ.
Nhận thấy Sang có dấu hiệu sử dụng rượu bia nên tổ tuần tra ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, Sang không chấp hành đo nồng độ cồn và không xuất trình được giấy phép lái xe.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ thông báo tạm giữ phương tiện thì đối tượng liên tục có nhiều lời lẽ xúc phạm.
Nhiều lần cố tình lấy lại xe để đi nhưng không được thì đối tượng xô ngã chiếc xe.
Không dừng lại, Lê Thanh Sang còn rút một cây kéo nhọn mang theo trong người.
Một người bạn của đối tượng đã giật được và ném bỏ.
Sau đó Sang tiếp tục chửi bới tổ tuần tra rồi được bạn đưa về nhà.
Sau khi sự việc xảy ra, Lê Thanh Sang không có mặt ở địa phương.
Qua xác minh, công an huyện Châu Thành đã bắt được đối tượng tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Trước khi bị bắt, Lê Thanh Sang có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nhưng chưa được xóa an tích.
Chỉ vì đòi nợ, Trần Văn Lời trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ chính con nợ của mình.
Hiện công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Ngày 14 tháng 12, Lời đi tìm chị Nguyễn Thị Tuyết Trinh, chú tại xã Tam Phước, huyện Phú Ninh.
Để yêu cầu Trinh trả nợ.
Khi đến quốc lộ 1A phía trước ga Tam Kỳ, nhìn thấy Trinh chuẩn bị lên xe khách đi Sài Gòn.
Cho rằng Trinh đi trốn nợ nên Lời đã kéo không cho Trinh lên xe và dùng gậy đánh Trinh.
Yêu cầu Trinh lên xe máy để Lời trở về nhà mình.
Lời đã giữ chị Trinh từ 9 h 30 đến 17 h 30 phút tại đây và yêu cầu chị Trinh gọi điện thoại.
Để gia đình mang tiền đến trả cho mình.
Vụ việc đang được công an thành phố Tam Kỳ củng cố hồ sơ để xử lý.
Liên quan đến vụ việc các đối tượng chuyên chăn dắt các cô gái phục vụ quán hát karaoke.
Chém khách đến Hát bị trọng thương.
Xảy ra vào khoảng tháng 10 tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa chuyển giao 5 đối tượng liên quan cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Để khởi tố về tội giết người theo thẩm quyền.
Nhóm này gồm Nguyễn Đình Sang, Nguyễn Cao Trọng, Lê Thế Việt cùng chú tại thị xã Buôn Hồ.
Huỳnh Tấn Tuấn, chú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc và Nguyễn Lập Nghiệp, chú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Theo kết quả điều tra, Sang là đối tượng quản lý chăn dắt một nhóm tiếp viên nữ chuyên đi phục vụ.
Tại các quán karaoke trên địa bàn thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Ba đối tượng còn lại là Trọng, Tuấn và Nghiệp có nhiệm vụ đưa đón các cô gái.
Vào tối ngày bảy tháng 10, anh Nguyễn Đình Trinh chú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Cùng nhiều người bạn đến hát karaoke ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ và gọi một số tiếp viên nữ của nhóm Sang đến phục vụ.
Tuy nhiên trong quá trình hát thì giữa anh Trinh và một cô gái đã xảy ra mâu thuẫn.
Nhận được tin báo thông báo sự việc từ nhân viên nữ này, Sang cùng các đối tượng mang theo hai cây dựa.
Một cây gậy sắt đến quán karaoke và xảy ra xô xát với nhóm anh Trinh.
Nhóm của Sang đã cầm dao dựa hung khí liên tục chém và đánh nhiều nhát vào người anh Trinh.
Khiến anh Trinh bị trọng thương vùng đầu, phải mổ cấp cứu với tỷ lệ thương tích 45.
Sau khi khởi tố bắt tạm giam các đối tượng về tội cố ý gây thương tích.
Công an thị xã Buôn Hồ xác định có đủ căn cứ để khởi tố về tội giết người.
Nên đã chuyển vụ án cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk xử lý theo thẩm quyền. Thưa quý vị và các bạn.
Hàng nghìn sản phẩm liên quan đến thuốc lá, phụ kiện, tinh dầu dùng cho thuốc lá điện tử.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử đã được phát hiện thu giữ vào ngày hôm qua.
Sau khi Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Các thành viên tổ công tác 368 Tổng cục Quản lý Thị trường tiến hành kiểm tra đột xuất một căn hộ tại quận Long Biên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 8.000 điếu thuốc lá điện tử.
Khoảng 3 lọ tinh dầu và nhiều sản phẩm là linh phụ kiện sử dụng cho thuốc lá điện tử.
Bước đầu đấu tranh, chủ lô hàng khai nhận chủ yếu kinh doanh qua mạng xã hội.
Đặc biệt là trang Facebook có tên miền Luxury Vape Port.
Để tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng, các đối tượng buôn bán mặt hàng này thường sử dụng kho chứa hàng nằm sâu trong các ngõ ngách hoặc khu chung cư để tránh bị phát hiện. Qua kiểm tra thì các đối tượng là thuê các cái căn hộ ở các cái tòa chung cư cao tầng, thì cái việc mà ra vào và kiểm soát là cũng rất khó khăn. Đấy, do vậy là từ nay.
Đến cuối năm thì đội quản lý thị trường số 1 chúng tôi tiếp tục thực hiện cái việc chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên, tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố, tập trung kiểm.
Tra, rà soát các đối tượng kinh doanh các cái nhóm mặt hàng như mặt hàng thuốc lá điện tử hiện nay.
Sản phẩm này chủ yếu được bán cho giới trẻ với giá trung bình là từ 30 đến 40 nghìn đồng.
Trên một điếu thuốc lá điện tử.
Để thu hút người sử dụng, các đối tượng quảng cáo là thuốc lá điện tử.
Có tác dụng cai nghiện thuốc lá truyền thống, không gây hại.
Nhưng thực tế, tác hại của thuốc lá này lại đang được nhiều cơ quan chuyên môn cảnh báo.
Về nhiều tác hại đối với sức khỏe người sử dụng.
Toàn bộ số hàng đã được niêm phong tạm giữ.
Đội quản lý thị trường số 1 sẽ mở rộng đấu tranh, làm rõ hành vi kinh doanh vi phạm.
Của cơ sở trên cũng như xác minh làm rõ nguồn gốc của hàng hóa.
Và số hàng hóa đã tiêu thụ để đảm bảo xử lý đúng theo quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đang theo.

Đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.